Mặc dù đã thực hiện giãn cách xã hội từ ngày 24 tháng 7, tuy nhiên mỗi ngày Hà Nội vẫn ghi nhận số ca mắc mới ở mức cao.
Chính vì vậy, thành phố đã yêu cầu tập trung mọi nguồn lực thực hiện xét nghiệm trên diện rộng để bóc tách triệt để F0, kiểm soát không để dịch lây lan, bùng phát.
Theo kế hoạch, từ ngày 9 tháng 8 đến ngày 17 tháng 8, thành phố Hà Nội tập trung thực hiện xét nghiệm với tổng khoảng 1,3 triệu mẫu bằng kỹ thuật RT-PCR.
Thành phố sẽ huy động mọi nguồn lực để triển khai xét nghiệm diện rộng trên toàn địa bàn, đảm bảo chỉ định xét nghiệm đúng.
Trúng khu vực nguy cơ, nhóm đối tượng nguy cơ và mở rộng xét nghiệm theo đại diện hộ gia đình.
Thành phố ưu tiên sử dụng phương pháp xét nghiệm RT-PCR để tránh bỏ sót nguy cơ lây nhiễm, đảm bảo hiệu quả cao nhất trong việc xác định các trường hợp nhiễm SARS-CoV-2.
Các địa phương chủ động thực hiện xét nghiệm nhanh linh hoạt trong từng tình huống để sàng lọc nhanh nhất, tranh thủ từng phút, từng giờ trong hoạt động điều tra truy vết.